Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các lực lượng chức năng và Ubnd các quận huyện tăng cường điều tra xử lý tình trạng buôn lậu.
Gian lận thương mại, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng đối với các mặt hàng dược phẩm.
Mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, dược liệu và vị thuốc y học cổ truyền.
Theo đó sẽ tăng cường điều tra, xử lý buôn lậu, sản xuất, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng.
Đối với các mặt hàng dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, dược liệu và vị thuốc y học cổ truyền.
Cũng như các thủ đoạn gian lận về giá, chất lượng, xuất xứ, hợp thức hóa hóa đơn, chứng từ.
Tập trung ở các tuyến đường bộ, đường thủy trên địa bàn giáp ranh, cảng biển, cảng hàng không quốc tế.
Chợ đầu mối, bến xe, ga đường sắt, đẩy mạnh kiểm tra, thanh tra về tiêu chuẩn chất lượng hàng hóa.
Điều kiện sản xuất, kinh doanh các mặt hàng dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
và vị thuốc y học cổ truyền, không để xảy ra các điểm nóng buôn lậu hàng giả.